Cảnh hoặc ở lại Việt Nam trái phép và đưa hối lộ và khởi tố bị can, lệnh tạm giam đối với các đối tượng có liên quan để điều tra xử lý. Sau vụ việc nhóm người ở một nhà dân đang xây dựng đã xông vào cản trở lực lượng chức năng phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu khi thực thi nhiệm vụ, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng đã khởi tố vụ án, khởi tố 5 bị can có liên quan và thực hiện lệnh bắt tạm giam với 4 bị can về hành vi chống người thi hành công vụ.
Năm bị can gồm Nguyễn Văn Hướng, Nguyễn Thị Chiến, Nguyễn Văn Cường, Phan Xuân Hiếu, Nguyễn Ngọc Cường đều là thành viên trong gia đình cùng trú tại tổ 4 phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Theo cơ quan điều tra, mặc dù đã được vận động nhắc nhở, lập biên bản về hành vi xây dựng trái phép trong thời điểm cách ly xã hội, nhưng gia đình ông Hướng vẫn không chấp hành.
Vào chiều ngày 4 tháng 8, lực lượng chức năng phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu tiếp tục nhắc nhở nhưng gia đình ông Hướng vẫn ngoan cố và chống đối quyết liệt, dùng gạch đá liên tiếp ném vào lực lượng công an phường, dân quân, quy tắc đô thị, khiến cho tổ công tác nhiều người bị thương.
Sau quá trình làm việc, các đối tượng đều nhận thức được hành vi sai trái của mình, chỉ riêng bị can Chiến được tại ngoại, cấm đi khỏi nơi cư trú, còn 4 bị can còn lại đều bị tạm giam.
Liên quan đến nhóm tội phạm do Phú Lê cầm đầu, những ngày vừa qua thì dư luận đang dành sự quan tâm đặc biệt với thông tin cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội tạm giữ hình sự đối với Lê Văn Phú, tức Phú Lê.
Phú Lê được giới trẻ biết đến và thường gọi với cái tên gọi là giang hồ mạng với nhiều livestream, clip, thậm chí là cả phim mạng chửi bới và kích động.
Tại cơ quan công an, Phú Lê và đồng bọn đã khai nhận những gì? Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin tới quý vị khán giả ngay sau đây.
Tiến hành điều tra mở rộng vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đã triệu tập 14 đối tượng liên quan đến băng nhóm tội phạm do Lê Văn Phú, tức Phú Lê, sinh năm 1980, quê ở Yên Bái cầm đầu.
Trong đó, cơ quan công an đã làm rõ tạm giữ hình sự đối với Lê Văn Phú và Hoàng Văn Thụy sinh năm 1995, trú tại phường Thành Công, quận Ba Đình để điều tra hành vi cố ý gây thương tích.
Bước đầu, lực lượng chức năng xác định Lê Văn Phú và Hoàng Văn Thụy liên quan đến việc hành hung gây thương tích đối với bà Nguyễn Thị Nga, 69 tuổi, và bà Nguyễn Thị Bé, 67 tuổi, em gái bà Nga, ở xã Hồng Hà, Đan Phượng, Hà Nội.
Bà Nga và bà Bé là mẹ và dì ruột của Trần Thị Đào, sinh năm 1990, trú xã Hồng Hà, huyện Đan Phượng, Hà Nội, có biệt danh là hot girl xăm trổ Đào Chi Lê. Từ lâu Đào đang có mâu thuẫn với vợ chồng Phú Lê.

Theo hồ sơ của cơ quan công an.
Phú Lê có hai tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy và gây dối trật tự công cộng.
Phú Lê được giới trẻ biết đến như một ca sĩ giang hồ với vẻ ngoài khá bặm trợn, đầu trọc, cơ thể phủ kín những hình xăm.
Cũng là diễn viên nghiệp dư với nhiều bài hát, phim ca nhạc nói về giang hồ.
Tại cơ quan công an, Phú Lê đã thừa nhận hành vi tổ chức chỉ đạo đàn em hành hung người nhà của Đào Chi Lê nhằm mục đích dằn mặt Đào.
Mục đích đánh dì của Đào và mẹ của Đào là để dụ Đào Chi Lê ra. Thì và có hình thức cảnh cáo thôi, chứ không có cái ý để mà nói tính chất là vì chú Lê cũng không thù oán gì với cả mẹ của Đào Chi Lê và dì của Đào Chi Lê. Em rất là hối hận.